Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến số lượng trẻ cần tiêm vaccine COVID-19 đợt này là 898.537 trẻ trong nhóm từ 5 đến 11 tuổi.
Mới đây, một lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm xác nhận.
Thành phố dự kiến triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi vào ngày 16 tháng 4, tức thứ Bảy tuần này.
Dự kiến trong ngày đầu tiên, chiến dịch tiêm vaccine sẽ thực hiện tại một số trường tiểu học.
Trung học cơ sở tại quận 1, quận 5, quận 10, quận Phú Nhuận.
Sau đó, từ ngày 18 tháng 4, tp hcm sẽ tổ chức tiêm đồng loạt và hạ dần độ tuổi.
Tiêm cho học sinh lớp lớn trước, lớp nhỏ sau.
Hiện tại các trường đã sẵn sàng thực hiện và phối hợp cùng ngành y tế tổ chức tiêm chủng an toàn.
Trước đó, kế hoạch của Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết dự kiến số lượng trẻ cần tiêm đợt này.
Trong đó có 885.730 trẻ đi học, 12.807 trẻ đang nuôi dưỡng ở cơ sở bảo trợ xã hội và trẻ chưa đi học.
Đối với trẻ đi học, tiêm tại trường học hoặc tại điểm tiêm được cơ sở giáo dục và y tế địa phương.
Phối hợp quyết định, đảm bảo an toàn tiêm chủng và phòng chống dịch bệnh.
Đối với trẻ không đi học, tiêm tại điểm tiêm chủng cố định hoặc lưu động trên địa bàn.
Do Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện quyết định.
Đối với trẻ đang điều trị nội trú tại bệnh viện, tổ chức tiêm vaccine ngay tại bệnh viện.
Kể cả trẻ cư trú tại tỉnh thành khác. Ubnd tp cũng yêu cầu khi tổ chức tiêm chủng.
Đảm bảo yêu cầu giãn cách, bố trí khu vực chờ cho phụ huynh, bố trí số lượng trẻ được tiêm trong ngày phù hợp.
Đảm bảo thông tin và kết quả tiêm của trẻ phải được cập nhật đầy đủ lên nền tảng quản lý tiêm chủng.